Ngày 29 tháng 3 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có buổi tiếp Phó Thị trưởng.
Thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc, Lưu Quế Bình đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng bày tỏ vui mừng trước kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Mà Trung Quốc nói chung, thành phố Trùng Khánh nói riêng đã đạt được trong năm 2017 và những tháng đầu năm hai nghìn.
Phó Thủ tướng khẳng định, Chính phủ Việt Nam coi trọng việc tăng cường hợp tác cùng có lợi.
Giữa các địa phương Việt Nam, Trung Quốc và đề nghị trong thời gian tới.
Thành phố Trùng Khánh Trung Quốc và các địa phương của Việt Nam đẩy mạnh hoạt động giao lưu.
Trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ kinh nghiệm về phát triển kinh tế xã hội.
Mở rộng nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam, nhất là hàng nông lâm thủy hải sản.
Góp phần thúc đẩy thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc phát triển cân bằng và bền vững.
Khẳng định Trùng Khánh coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với các bộ.
Ngành địa phương của Việt Nam, sẵn sàng cùng với các địa phương của Việt Nam.
Thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước, tăng cường giao lưu hữu nghị.
Thúc đẩy hợp tác đi vào chiều sâu, góp phần củng cố.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.